Mặc dù chưa bước vào mùa mưa nhưng tại huyện Phong Thổ của tỉnh Lai Châu đã chịu thiệt hại nặng nề về người và của do thiên tai gây ra.
Đặc biệt là mưa đá, rông lốc đã gây ra sạt lở, lũ quét làm 3 người chết và một người bị thương.
Nhiều hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở cao vẫn chưa thể chuyển đến nơi ở mới an toàn.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bản Xin Trải, xã biên giới Mù Sang là nơi thường chịu thiệt hại nặng nhất về người và tài sản do thiên tai gây ra.
Mưa đá rông lốc cùng các đợt lũ ống lũ quét đã bào mòn con người của cải người dân nơi đây.
Những người dân sống trong vùng nguy cơ sạt lở đang nơm nớp lo sợ mỗi khi mùa mưa đến. Nước mưa tưa nó chảy ở trên này xuống, chảy không có cái cống ở trên này, nó chảy ầm, không dám ngủ trên này cả to.